Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với Công an huyện Krông Năng.
Vừa điều tra làm rõ bắt giữ một đối tượng chuyên lừa đảo ủng hộ tiền công đức cho các nhà chùa để chiếm đoạt tài sản.
Và đây là thủ đoạn lừa đảo mới xuất hiện tại Đắk Lắk mà mọi người cần nêu cao cảnh giác.
Trước đó, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Đắk Lắk.
Nhận được tin báo của tu sĩ Thích Quảng Nhẫn ở chùa Kim Quang, xã Phú Xuân, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Về việc bị kẻ gian lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào khoảng tháng 6 năm 2022, ông Nhẫn có đăng tải một bài viết kêu gọi Phật tử ủng hộ tiền để xây dựng nhà chùa.
Đến đầu tháng 7 năm 2022, một tài khoản Facebook có tên Yến Nguyễn nhắn tin đến với mong muốn được ủng hộ nhà chùa số tiền 70 triệu đồng.
Sau đó người này nhắn một đường link và yêu cầu ông Nhẫn kích vào để nhận tiền.
Tuy nhiên, sau khi vừa kích vào đường link thì toàn bộ số tiền trong tài khoản của ông Nhẫn đã bị mất.
Đến ngày hôm sau, tài khoản Facebook của ông Nhẫn cũng bị hách và kẻ gian đã lấy danh nghĩa của ông nhắn tin vay mượn tiền của rất nhiều người thân.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, các lực lượng công an đã nhanh chóng vào cuộc xác minh, điều tra.
Tuy nhiên, quá trình điều tra, lực lượng công an đã gặp rất nhiều khó khăn vì các thông tin thu thập được đều là thông tin ảo. Qua quá trình là xác minh.
Chúng tôi gặp rất là nhiều khó khăn, như là đối tượng đã sử dụng Facebook ảo để ẩn danh và bản thân của đối tượng.
Đồng thời bên cạnh đó, đối tượng đã sử dụng những cái phần mềm của nước ngoài để mà giả lập các cái số điện thoại ở nước ngoài để tạo dựng lòng tin cho bị hại.
Bên cạnh đó thì chúng cũng đã sử dụng các phần mềm khác để mà tạo ra những cái website để mà lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ đó gây khó khăn trong quá trình xác minh được cái nguồn gốc của các thông tin của đối tượng.
Tỉnh Đắk Lắc đã xác định đối tượng thực hiện vụ chiếm đoạt tài sản trên đang ở thị xã Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị.
Ngay sau đó một tổ công tác đã lên đường ra tỉnh Quảng Trị, nhanh chóng bắt giữ được đối tượng.
Đó là Phan Thành Hiếu.
Tại cơ quan điều tra, Hiếu khai nhận đã lên mạng xã hội lập nhiều trang web và Facebook giả để thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Để tạo thêm lòng tin cho bị hại, Hiếu giới thiệu mình đang định cư ở nước ngoài và tạo lập các số điện thoại có đầu số nước ngoài rồi gọi điện nhắn tin với bị hại.
Mục tiêu mà Hiếu nhắm đến là các nhà chùa đăng bài viết kêu gọi ủng hộ tiền công đức xây dựng chùa và những người bán hàng online. Vào mạng và tạo một giao diện.
Ngân hàng Western Union. Sau đó em gửi đường link giả mạo ngân hàng Western Union và yêu cầu bị hại đăng nhập số điện thoại và mật khẩu ngân hàng vào để xác nhận nhận tiền. Sau khi có mã OTP thì em sẽ đăng nhập vào và chiếm đoạt tiền. Thì sau khi vụ việc Facebook của tôi bị lừa đảo và chiếm đoạt thì nó ảnh hưởng rất nhiều đến danh dự của nhà chùa cũng như bản thân tôi.
Thì nhân đây tôi cũng mong mỏi rằng quý thầy, quý cô sau này có kêu gọi xây dựng thì cũng nên để ý, không để cho những cái đối tượng nó lừa đảo chiếm đoạt như vậy ảnh hưởng đến danh dự của tổ chức cũng như cá nhân.
Với thủ đoạn đó, từ đầu năm 2018 đến nay, Hiếu đã lừa đảo chiếm đoạt của rất nhiều bị hại ở nhiều tỉnh thành trên cả nước với tổng số tiền hơn 2 tỷ đồng.
Hiện công an huyện Krông Năng đã quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam Phan Thành Hiếu về hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản, đồng thời đang củng cố hồ sơ để xử lý thêm về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.